Tại trụ sở Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia vừa diễn ra lễ bàn giao quyết định, điều lệ và con dấu do Bộ Nội vụ Campuchia công nhận cho các chi hội trực thuộc.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Chủ tịch Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia Châu Văn Chi cho biết.
Trước đây tên gọi của hội là Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam tại Vương quốc Campuchia.
Tên mới hiện nay được Bộ Nội vụ Campuchia ra quyết định công nhận vào ngày 9 tháng 5 vừa qua.
Theo đó, biểu tượng, con dấu của hội và các tri hội trực thuộc cũng được thay đổi theo quy định của điều lệ mới.
Đại sứ Vũ Quang Minh bày tỏ vui mừng trước những thành tích của Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia đã đạt được.
Đồng thời kêu gọi tất cả các thành viên của hội nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, cùng nhau hoàn thành tốt các mục tiêu của hội đã đề ra.